Vào chiều ngày hôm nay tại trụ sở tỉnh ủy tỉnh Bắc Giang, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với tỉnh ủy.
Ubnd và Công an tỉnh Bắc Giang để thống nhất chỉ đạo xây dựng công an xã, thị trấn chính quy tại địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Đi cùng đoàn công tác có Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Về phía tỉnh Bắc Giang có các đồng chí Bùi Văn Hải.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Thời gian qua, thực hiện nghị quyết số 22 ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Trong đó có nội dung xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Công an tỉnh Bắc Giang đã thực hiện bố trí công an chính quy ở 25 trên 220 xã thị trấn.
Với tổng số 89 cán bộ chiến sĩ.
Dự kiến đến hết năm 2019, Công an tỉnh Bắc Giang sẽ bố trí triển khai thêm công an chính quy.
Tại 20 xã thị trấn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Công an tỉnh Bắc Giang đã chủ động tích cực trong triển khai thực hiện chủ trương xây dựng công an xã chính quy.
Theo tinh thần nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị và đạt được kết quả bước đầu.
Góp phần quan trọng đảm bảo an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Đồng thời chúc mừng và đánh giá cao những thành tựu quan trọng mà Đảng bộ, chính quyền, công an tỉnh.
Và nhân dân tỉnh Bắc Giang đã đạt được trong thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, nhiệm vụ xây dựng công an xã chính quy là chủ trương lớn của Bộ Chính trị.
Có tính chiến lược trong công tác đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống tội phạm.
Chính vì vậy, thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh Bắc Giang tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy Đảng, chính quyền và nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Quan tâm, hỗ trợ, tạo điều kiện về vật chất tinh thần để lực lượng công an chính quy hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đồng thời quan tâm đến chế độ chính sách của lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Để lực lượng này tiếp tục phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an xã chính quy.
Phát huy vai trò nòng cốt trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở cơ sở.
Đối với Công an tỉnh Bắc Giang, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Công an tỉnh tiếp tục lựa chọn cán bộ chiến sĩ có đủ điều kiện.
Để đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ, để bố trí đảm nhiệm chức danh công an xã.
Có phương án cụ thể về bố trí công việc phù hợp, giải quyết chế độ chính sách thỏa đáng cho lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị mỗi cán bộ chiến sĩ cần xác định việc đảm nhiệm chức danh công an xã là một nhiệm vụ chính trị quan trọng.
Phải luôn nêu cao tính gương mẫu, giữ đúng lễ tiết tác phong người cán bộ đảng viên.
Mỗi đồng chí công an xã ngoài việc thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Phải đồng hành cùng người dân và chính quyền cơ sở trong việc xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Với mục tiêu hàng đầu là nâng cao chất lượng đời sống cho người dân.
Trước đó, Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác của Bộ Công an đã đến dâng hoa dâng hương.
Tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân, tại xã Nhã Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.